Ngày 2 tháng 9, tại căn cứ Hải quân Sattahip, Thái Lan đã diễn ra lễ khai mạc cuộc tập trận trên biển Trung đầu tiên giữa Mỹ và Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN.
Cuộc tập trận hàng hải ASEAN Mỹ do Mỹ và Thái Lan đồng chủ trì diễn ra trong 5 ngày, bắt đầu từ mùng 2 tháng 9 tại khu vực biển Vịnh Thái Lan và ngoài khơi mũi Cà Mau, Việt Nam.
Với mục đích phát triển năng lực nhận thức các vấn đề hàng hải, chia sẻ thông tin và ngăn chặn trên biển.
Tất cả các nước thành viên ASEAN, trong đó có Việt Nam, đều cử lực lượng tham gia diễn tập.
Cuộc tập trận có sự tham gia của 8 tàu chiến và 4 máy bay chiến đấu từ 7 quốc gia, 1.250 quân nhân của Mỹ và 10 nước ASEAN.
Theo chương trình, các lực lượng hỗn hợp của ASEAN và Mỹ sẽ phải thực hiện các hoạt động trên biển và trên không trong khuôn khổ cuộc tập trận.
Tình huống mô phỏng qua trao đổi thông tin, các lực lượng phát hiện 3 tàu đáng ngờ có hành vi vi phạm pháp luật trên biển tại vùng biển Đông Nam Á.
Lực lượng hỗn hợp sẽ tiến hành truy tìm và bắt giữ các nghi phạm trên tàu.
Các quan chức hải quân kỳ vọng cuộc tập trận sẽ giúp tăng cường hợp tác hàng hải giữa Mỹ và ASEAN.
Trong đó có trao đổi thông tin nhằm giúp bảo vệ khu vực Đông Nam Á tránh khỏi các mối đe dọa trên biển.
Cuộc tập trận chung lần đầu tiên giữa Mỹ và ASEAN sẽ diễn ra trong vòng 5 ngày.
Và Mỹ đã điều tàu USS Montgomery tới tham gia tập trận cùng 7 tàu chiến của các nước ASEAN.
Điều này cho thấy sự quan tâm của Mỹ đối với khu vực ASEAN.
Cũng như chiến lược bảo đảm an ninh, an toàn và tự do hàng hải tại khu vực này.
Tuấn Anh, phóng viên truyền hình nhân dân đưa tin tại cảng Sattahip của Thái Lan.